Vào tối nay, quỹ vaccine phòng chống COVID-19 sẽ chính thức ra mắt tại Hà Nội.
Sự kiện này được tổ chức nhằm kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài.
Các doanh nghiệp, doanh nhân, mọi tổ chức cá nhân trong và ngoài nước tự nguyện tham gia đóng góp.
Tài trợ, hỗ trợ cho quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ban hành quyết định thành lập quỹ vaccine phòng COVID-19 ngày 26 tháng 5.
Theo các tính toán, để đạt được miễn dịch cộng đồng, Việt Nam cần có khoảng 150 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Để tiêm phòng cho khoảng 75 triệu người dân, với tổng nhu cầu kinh phí ước tính khoảng hơn 25 tỷ đồng.
Ngay trong tối ngày 4 tháng 6, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư hướng dẫn về tổ chức hoạt động.
Quản lý sử dụng và chế độ kế toán quyết toán công khai tài chính của quỹ vaccine phòng chống covid.